Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân. Kể từ khi dịch COVID-19 tái bùng phát tại Đà Nẵng, thì ngày hôm nay 30 tháng 8 là ngày đầu tiên trên cả nước không ghi nhận ca mắc mới. Và tính đến 18 giờ chiều nay ngày 30 tháng 8, Việt Nam có tổng cộng 690 ca mắc COVID-19 do lây nhiễm trong nước. Trong đó, số lượng ca mắc mới liên quan đến Đà Nẵng tính từ ngày 25 tháng 7 đến nay là 550 người. Như vậy, tổng số ca mắc COVID-19 gồm cả lây nhiễm trong nước và ca bệnh xâm nhập là 1.040 người. Cũng theo báo cáo của Tiểu ban điều trị, Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19, trong ngày hôm nay có 19 bệnh nhân được công
16 bệnh nhân tại Trung tâm Y tế huyện Hòa Vang, 3 bệnh nhân tại Bệnh viện Phổi Đà Nẵng, tổng số ca tử vong là 32 ca và số ca điều trị khỏi là 695 ca. Chuyển sang một thông tin khác.
Công an huyện Mỹ Xuyên vừa điều tra làm rõ một phụ nữ thường trú trên địa bàn huyện Mỹ Xuyên.
Về hành vi báo thông tin giả đến cơ quan công an.
Vào khoảng 17 h 20 phút ngày 28 tháng 8, Công an huyện Mỹ Xuyên nhận được tin báo của một người phụ nữ.
Báo tin bị mất trộm 3 sợi dây chuyền vàng, một bộ vòng trang sức, một chiếc lắc vàng, 7 chiếc nhẫn vàng.
10 đồng hồ đeo tay và số tiền trên 34 triệu đồng, tổng tài sản bị mất trộm là trên 500 triệu đồng.
Công an huyện Mỹ Xuyên đã trực tiếp xuống hiện trường tổ chức khám nghiệm, điều tra xác minh.
Qua quá trình điều tra, lực lượng công an xác định đây là thông tin giả.
Qua làm việc, bà này khai nhận do thiếu nợ nhiều người nên trình báo thông tin giả là bị mất trộm.
Để dùng số tiền này trả nợ.
Công an huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai vừa bắt quả tang đối tượng Nguyễn Văn Nam, 31 tuổi.
Ngụ huyện Trảng Bom về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Kiểm tra người đối tượng, lực lượng chức năng phát hiện.
Thu giữ ba túi ni lông chứa tinh thể màu trắng nghi là ma túy đá.
Có khối lượng 15 gram và 20 triệu đồng tiền mặt.
Tiếp tục khám xét khẩn cấp nơi ở của Nam, lực lượng chức năng thu giữ thêm 4 túi ni lông.
Chứa tinh thể màu trắng nghi là ma túy đá, khối lượng khoảng 600 gram.
Hai cân tiểu ly và nhiều tăng vật khác.
Tại cơ quan công an, Nam khai nhận bản thân nghiện ma túy.
Số ma túy trên y mua của một đối tượng chưa rõ lai lịch tại tp hcm.
Với giá là 260 triệu đồng, định đem về chia nhỏ để bán cho các con nghiện.
Trên địa bàn huyện Thống Nhất thì bị bắt giữ.
Hiện công an huyện Thống Nhất đang tiếp tục mở rộng điều tra vụ án.
Mới đây, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy thuộc công an thành phố Cà Mau.
Cũng tiến hành bắt quả tang một đối tượng đang tàng trữ trái phép chất ma túy.
Thu nhiều tăng vật nghi là ma túy tổng hợp.
Trong một căn nhà nằm trên địa bàn khóm 1, phường 9, thành phố Cà Mau.
Đối tượng bị bắt quả tang.
Tên là Trần Minh Quân, sinh năm 1993, ngụ tại địa chỉ trên.
Tăng vật thu giữ gồm 187 viên nén các loại với nhiều màu sắc khác nhau.
Một túi ni lông chứa tinh thể màu trắng.
Qua làm việc, đối tượng khai nhận số tang vật trên là ma túy tổng hợp.
Và test nhanh, Quân có sử dụng trái phép chất ma túy.
Được biết Trần Minh Quân là đối tượng nghiện ma túy.
Đã có quyết định áp dụng biện pháp xử lý hành chính.
Đưa vào cơ sở cai nghiện bắt buộc của Tòa án Nhân dân thành phố Cà Mau.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.